Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng ban chỉ đạo đổi mới phát triển kinh tế hợp tác, hợp tác xã đã có buổi làm việc với hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Tại buổi làm việc, sau khi lắng nghe những ý kiến của các bộ ngành, đặc biệt là ý kiến của đại diện Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, Liên minh Hợp tác xã các địa phương.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, phát triển khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã là chủ trương xuyên suốt, nhất quán của Đảng và Nhà nước.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần tạo điều kiện thuận lợi nhất để khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã phát triển đa dạng, mở rộng quy mô và nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đồng thời phải xây dựng cơ chế chính sách hợp lý để tháo gỡ khó khăn, giúp khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã phát triển.